Một số cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an vừa phối hợp với Công an tỉnh Đồng Nai.
Tiến hành khám xét trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn 3T.
Có địa chỉ tại phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, cùng một số địa điểm.
Trước đó, trong chuyên án điều tra sai phạm tại Cục Đăng kiểm và các trung tâm đăng kiểm.
Bao gồm tỉnh Đồng Nai tháng 1 năm 2023.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam 23 bị can.
Là nhân viên của hai trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6005D và 6004D tại thành phố Biên Hòa.